Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ hôm nay, Chủ nhật ngày 23 tháng 8. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu chương trình là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua và thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Sau 24 giờ nỗ lực tích cực điều tra, đêm qua, Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Và công an tỉnh Tuyên Quang đã bắt giữ đối tượng và giải cứu cháu bé bị bắt cóc tại công viên Nguyễn Văn Cử, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Ngay sau khi nhận được tin báo của anh Nguyễn Văn Hưng ở phường Khúc Xuyên, thành phố Bắc Ninh về việc ngày 21 tháng 8.
Anh để lạc con trai là cháu Nguyễn Cao Gia Bảo, sinh năm 2018, tại công viên Nguyễn Văn Cừ, đoạn đối diện Hồ Điều Hòa, thành phố Bắc Ninh.
Giám đốc Công an tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo Công an thành phố Bắc Ninh phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng Cảnh sát Cơ động.
Và các lực lượng tổ chức tìm kiếm cháu bé tại công viên và khu vực xung quanh nhưng không thấy.
Xác định vụ việc có dấu hiệu của vụ án bắt cóc trẻ em, sáng ngày 22 tháng 8 năm 2020, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo.
Xác lập chuyên án, huy động lực lượng áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để tổ chức truy tìm cháu bé và truy xét đối tượng.
Đồng thời thông báo rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng và các trang mạng xã hội.
Đến 21 h 30 phút ngày 22 tháng 8, Công an tỉnh Bắc Ninh cùng với sự phối hợp của phòng trọng án, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Và Công an tỉnh Tuyên Quang đã phát hiện giải cứu thành công cháu Nguyễn Cao Gia Bảo tại xóm 16, xã Tân Long, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Đồng thời di lý đối tượng Nguyễn Thị Thu, 32 tuổi, quê quán tổ 5, phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng, là đối tượng bắt cóc cháu Bảo từ Tuyên Quang về Bắc Ninh. Em không thấy ai thì.
Thấy em bé đang lang thang, đang chơi một mình. Thế em gọi đi theo, em bé cũng đi theo. Cháu với người yêu thì cũng đã từng có một đứa con, bởi vì cháu cũng đã từng mang thai ở đấy đi và cháu đã lỡ, cháu làm mất đứa con đấy. Bây giờ.
Bây giờ người yêu cháu nó cứ giục bảo là thế đi về trên này xem thế nào hỏi xin cưới. Cháu mục đích bắt đứa bé là để muốn người yêu và cả bố mẹ chồng đồng cảm và cũng đồng ý để cho bọn cháu đến với nhau ạ.
Thu khai nhận ngay sau khi rụ rỗ cháu bé đi theo, đã đưa cháu về phòng trọ ở phường Khắc Niệm, thành phố Bắc Ninh và thay quần áo cho cháu.
Đến khoảng 7 giờ ngày 22 tháng 8, Thu đèo cháu Gia Bảo bằng xe máy từ phòng trọ về nhà người yêu ở xóm 16 xã Tân Long, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang thì bị phát hiện bắt giữ.
Tiến hành khám xét nhà trọ của Thu, lực lượng công an thu giữ bộ quần áo của cháu Gia Bảo.
Các công an các huyện, thành phố, thị xã và đặc biệt lực lượng cảnh sát hình sự và công an thành phố Bắc Ninh tiến hành rà soát và.
Trong đó có sự hỗ trợ, chúng tôi cũng rất cảm ơn cái sự hỗ trợ tích cực phối hợp của quần chúng nhân dân cung cấp cho chúng tôi những cái nguồn tin rất quý giá.
Qua đó để chúng tôi sử dụng cùng các cái biện pháp nghiệp vụ phối hợp với đơn vị nghiệp vụ của Cục Cảnh sát Hình sự, Công an tỉnh Tuyên Quang và bằng các biện pháp nghiệp vụ chúng tôi đã giải cứu thành công cho bé và an toàn cho cháu và bắt được đối tượng.
Cháu Gia Bảo trở về bình yên, khỏe mạnh từ tay lực lượng công an, gia đình người thân cháu vỡ hòa trong niềm hạnh phúc.
Trân trọng cảm ơn các chú và sự vất vả của các anh rồi là toàn thể mọi người. Mẹ cháu cũng rất là lo.
Nhưng mà các anh cũng trấn tĩnh em nhiều ấy. Các anh cũng hết lòng với cả gia đình luôn ạ. Em thật sự là cảm ơn, rất là cảm ơn các anh ở công an tỉnh Bắc Ninh ạ.
Việc nhanh chóng giải cứu an toàn cho bé và bắt giữ đối tượng đã một lần nữa khẳng định niềm tin tuyệt đối của quần chúng nhân dân đối với công an Bắc Ninh.
Ở đâu có lực lượng công an, ở đó có bình yên và hạnh phúc.
Trưa nay tại trụ sở Công an tỉnh Bắc Ninh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh Nguyễn Hương Giang và lãnh đạo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Ninh đã trao thưởng các đơn vị có thành tích xuất sắc trong việc giải cứu thành công cháu Nguyễn Cao Gia Bảo.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh ghi nhận và biểu dương thành tích của lực lượng công an đã phá án nhanh, giải cứu an toàn cháu bé về với gia đình.
Nhấn mạnh đây là chiến công xuất sắc của lực lượng công an trong quá trình đấu tranh chấn áp các loại tội phạm.
Qua đó góp phần đẩy mạnh phong trào thi đua yêu nước trong toàn tỉnh và góp phần củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an trong công cuộc giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Sát hại người phụ nữ bị liệt để cướp tài sản.
Nguyễn Quang Thoại, trú tại thôn 7, xã Gia Hiệp, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng, đã bị bắt giữ sau 3 giờ gây án.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ sáng ngày 23 tháng 8, Công an xã Gia Hiệp nhận được tin báo của người dân trên địa bàn vừa xảy ra một vụ án mạng.
Nạn nhân là bà Nguyễn Thị Kim Thoa, sinh năm 1962, trú tại địa phương.
Bà Thoa bị tai biến liệt nửa người nhiều năm.
Nạn nhân chết trong tình trạng bị nhiều vết đâm do vật sắc nhọn gây ra ở cổ.
Tại hiện trường, tủ gỗ của nhà bà Thoa đã bị cậy mở.
Tiếp nhận tin báo, công an huyện Di Linh đã vào cuộc và đến khoảng 9 giờ sáng cùng ngày thì khống chế bắt gọn Thoại khi đối tượng đang trốn sau vườn cà phê của một người dân.
Hiện công an huyện Di Linh đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Quang Thoại, đồng thời phối hợp cùng công an tỉnh Lâm Đồng, lực lượng pháp y điều tra làm rõ vụ án mạng.
Tiếp tục thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Chiều nay, Bộ phận thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế tại thành phố Đà Nẵng thông tin về trường hợp bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Đây là ca mắc COVID-19 tử vong thứ 27 tính từ khi dịch xảy ra tại Việt Nam.
Bệnh nhân 577 là bệnh nhân nữ 73 tuổi, có địa chỉ tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Bệnh nhân có tiền sử bệnh thận mạn giai đoạn cuối, chạy thận nhân tạo chu kỳ, suy tim, thiếu máu, tăng huyết áp, gãy xương đùi phải.
bệnh nhân tử vong vào sáng ngày hai mươi ba tháng tám tại trung tâm
Tại Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang với chẩn đoán biến chứng sốc nhiễm khuẩn, suy đa tạng do viêm phổi COVID-19 trên bệnh nhân suy thận mạn giai đoạn cuối, tăng huyết áp, suy tim, gãy cổ xương đùi.
Cũng trong ngày hôm nay, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thị Hạnh, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh An Giang khẳng định là bệnh nhân sinh năm 1972 trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tử vong tại bệnh viện không phải là do mắc COVID-19.
Trước đó vào trưa ngày 22 tháng 8, bệnh nhân nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh An Giang với triệu chứng sốt, đau họng nhưng không khó thở.
Bệnh viện đã tiến hành xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR cho bệnh nhân và kết quả là âm tính. Nguyên nhân tử vong của bệnh nhân được chẩn đoán là do suy hô hấp cấp do lao phổi tiến triển.
Sau 20 ngày điều trị, bệnh nhân nhiễm COVID-19 số 669 là bác sĩ trưởng khoa ung bướu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai đã khỏi bệnh.
Đây là bệnh nhân cuối cùng mắc COVID-19 tại tỉnh Đồng Nai được xuất viện cho tính đến thời điểm này.
Trước đó vào ngày 3 tháng 8, ca bệnh số 669 được xác định mắc COVID-19 và được đưa đến Bệnh viện Phổi Đồng Nai để điều trị.
Sau 20 ngày điều trị, vào sáng ngày 23 tháng 8, bệnh nhân số 669 được xuất viện và được đưa về cách ly tại nhà thêm 14 ngày theo quy định.
Trước đó, bệnh nhân số 595 là vợ của bệnh nhân số 669 cũng đã được xuất viện sau 20 ngày điều trị khỏi bệnh.
Cả hai bệnh nhân đều trú tại khu phố 3, phường.
Quang Vinh, thành phố Biên Hòa. Khu vực hai bệnh nhân sinh sống và nơi làm việc của bệnh nhân số 669 đã được chính quyền địa phương và các ngành chức năng phong tỏa.
Thực hiện các biện pháp phòng chống lây lan và đã được dỡ bỏ lệnh phong tỏa sau 14 ngày dập dịch.
Hiện toàn tỉnh Đồng Nai còn 185 người đang cách ly tại nhà liên quan đến các ổ dịch tại thành phố Đà Nẵng.
Ngoài ra còn hàng trăm công dân Việt Nam từ nước ngoài về cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung trên địa bàn.
Toàn bộ những người này đã được lấy mẫu xét nghiệm và có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Vào chiều ngày hôm nay, Công đoàn Công an Nhân dân và Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an đã chuyển hàng nghìn khẩu trang y tế.
Đồ bảo hộ và các vật tư y tế khác vào Đà Nẵng để hỗ trợ Bệnh viện 199 Bộ Công an phục vụ công tác chống dịch COVID-19.
Công đoàn Công an Nhân dân và Viện Khoa học Công nghệ Bộ Công an đã vận chuyển gần 14.000 khẩu trang y tế các loại.
Bộ quần áo bảo hộ, 1.000 kính chống giọt bắn, 1.000 chai nước rửa tay và nhiều vật tư y tế khác từ Hà Nội vào Đà Nẵng.
Để hỗ trợ Bệnh viện 199 Bộ Công an trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đây là sự hỗ trợ kịp thời và là sự động viên rất lớn để các cán bộ chiến sĩ bệnh viện 199 tiếp tục nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ.
Trong tình hình dịch bệnh đang có nhiều diễn biến phức tạp tại thành phố Đà Nẵng.

cũng tại thành phố đà nẵng
Nâng cao năng lực xét nghiệm COVID-19 do nhu cầu liên tục tăng thì hiện tại đã có 8 cơ sở y tế trên địa bàn.
Bảo đảm điều kiện thực hiện xét nghiệm, giúp thành phố đạt được mức 15.000 mẫu một ngày.
Cơ sở đủ điều kiện xét nghiệm SARS CoV-2 gồm Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng.
Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Phổi Đà Nẵng, Bệnh viện 199 Bộ Công an, Bệnh viện Quân y 17.
Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec Đà Nẵng, Trung tâm Chẩn đoán Y khoa Kỹ thuật cao Thiện Nhân và Bệnh viện C Đà Nẵng.
Với năng lực xét nghiệm và có thể thực hiện hơn 15 mẫu một ngày.
Khởi động máy và với hoạt động công suất máy thì một ngày chúng tôi có thể làm được từ 1.000 đến 1.500 mẫu.
Real time, tức là PCR.
Ngoài ra thì bệnh viện chúng tôi cũng đang thực hiện một cái xét nghiệm thứ hai.
Đó là xét nghiệm ELISA, tức là xét nghiệm kháng thể ở trong máu người bệnh.
Thực sự cái xét nghiệm này nó đòi hỏi kỹ thuật chuyên sâu rất cao.
Nhưng mà đồng thời cũng đòi hỏi cái hệ thống an toàn sinh học rất là đúng chuẩn.
Và Thiện Nhân cũng đã có những cái bước chuẩn bị trước từ nhiều tháng nay.
Cho nên bây giờ thì mới triển khai được.
Bộ Y tế, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng cũng đang khuyến khích các cơ sở y tế khác.
Tiếp tục đầu tư nguồn lực để đủ điều kiện xét nghiệm khẳng định Covid 19.
Góp phần cùng thành phố thực hiện phương án xét nghiệm SARS-CoV-2 cho toàn dân.
Chúng ta cần phải nâng cao năng lực xét nghiệm của tất cả các cơ sở y tế có đủ điều kiện để chúng ta.
Như thành phố Đà Nẵng trong một thời gian ngắn thì đã tăng được cái số lượng xét nghiệm lên đến vài chục lần.
Ngoài 8 đơn vị trên, xe labo xét nghiệm di động của Trung tâm Nhiệt đới Việt Nga.
Được Bộ Quốc phòng điều động vào Đà Nẵng.
Để phục vụ cho công tác xét nghiệm nhanh, hỗ trợ xét nghiệm với năng lực tối đa 1.000 mẫu một ngày.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp thì kể từ 0 giờ ngày 19 tháng 8.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội đã yêu cầu các quán bia.
Nhà hàng phải thực hiện việc giãn cách từ 1 mét, đồng thời yêu cầu lực lượng chức năng.
Phải tăng cường kiểm tra công tác phòng dịch của các cơ sở kinh doanh này.
Tuy nhiên thì cho đến thời điểm hiện tại vẫn còn nhiều hàng quán chưa thực hiện nghiêm túc việc.
Giãn cách theo quy định.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
9 giờ sáng cuối tuần tại phố Phùng Hưng, quận Hoàn Kiếm.
Vẫn có rất đông người đến uống cà phê tại quán cà phê này.
Mặc dù chủ nhà hàng đã chủ động lắp vách ngăn phòng covid mười chín, nhưng khách ngồi sát nhau.
Vách ngăn chỗ có chỗ không, không đủ bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Còn tại quán cà phê này thì khách hàng ngồi gần nhau bất chấp lệnh giãn cách 1 mét và quy định.
Không được kinh doanh trên vỉa hè. Khi thấy phóng viên ghi hình.
Nhân viên nhà hàng đã đi ra kê bàn ghế vào trong nhà.
Thậm chí còn có nhiều người bán hàng rong đi vào trong quán.
Tiếp xúc gần với khách hàng cũng như chủ cửa hàng.
Mọi hoạt động đều diễn ra bình thường tại những hàng quán này như chưa hề có quy định phòng dịch.
Covid thì các chú đây là thân với nhau rồi thì là ở đâu thì đều biết, chứ các chú không đi lang thang.
Chứ từ nhà lên đây uống cà phê xong là về. Ít cho chú thỉnh thoảng rảnh rảnh.
Ra đây mà chủ yếu ngồi trong nhà, hôm nay nó ấy thì ngồi ngoài này, còn chủ yếu ngồi trong nhà.
Hầu hết người dân ăn uống tại những hàng quán đều không tuân thủ các quy định về phòng chống dịch.
Không dùng khẩu trang và không giữ khoảng cách an toàn. Điều này cho thấy nhiều người dân vẫn.
Còn chủ quan, chưa có ý thức tự giác vì an toàn bản thân cũng như những người xung quanh. Không có đây, nhà em có để cho khách nước rửa tay cho khách này ạ. Và khách vào thì nói chung là em cũng xếp khách ngồi xa nhau mà bây giờ cũng không có đông khách nữa.
Để ngăn chặn sự lây lan trong cộng đồng, trong cuộc họp chiều ngày 17 tháng 8, Phó Chủ tịch Thường.
Trực Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Văn Sửu đã yêu cầu các đơn vị chức năng kiểm soát chặt chẽ công.
Tác phòng dịch cũng như thực hiện việc giãn cách tại các nhà hàng, quán cà phê.
Tiếp tục huy động thêm lực lượng để kiểm soát lại các nhà hàng đấy, ăn uống, quán xá là những cái đấy ta kiểm soát mạnh và thực hiện đúng các quy định.
Cần thiết thì xử phạt mạnh hơn, thậm chí đóng cửa nếu như mà không thực hiện nghiêm các cái quy định chỉ đạo từ chính phủ cho đến thành phố.
Trước thực trạng còn nhiều hàng quán chưa thực hiện nghiêm túc các quy định phòng dịch, đặc biệt là quy định giãn cách.
Lực lượng chức năng cần tăng cường kiểm tra nhắc nhở, xử lý nghiêm khi phát hiện vi phạm.
Đồng thời giả soát và giải tán các địa điểm kinh doanh tụ tập đông người trên vỉa hè.
Quan trọng nhất, người dân phải có ý thức hạn chế các hoạt động ăn uống tại hàng quán để ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Kính chào quý vị và các bạn đến với bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Với những tin tức đáng chú ý từ các tỉnh thành phía Nam.
Mở đầu bản tin hôm nay sẽ là những tin tức về an ninh trật tự tại tỉnh Tiền Giang.
Công an huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang đang tạm giam đối tượng Phạm Bảo Hên.
Sinh năm 1997, cư trú ấp Hòa Thới, xã Hòa Định, huyện Chợ Gạo về hành vi trộm tài sản.
Hên đi làm thuê tại công trình xây dựng nhà ở của anh Phạm Hoàng Ân.
Tại ấp Tân Vinh, xã Tân Hòa Thành, huyện Tân Phước.
Lợi dụng sự sơ hở của anh Ân, Hên đã trộm hai điện thoại di động rồi đem thế chấp với giá 1 triệu đồng.
Lấy tiền tiêu xài cá nhân. Qua điều tra, Hinh thừa nhận hành vi phạm tội.
Ngoài ra Hên đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang vừa bắt tạm giam đối tượng Huỳnh Hoài Thương.
Sinh năm 1995, cư trú ấp Long Trị, xã Bàn Long, huyện Châu Thành về hành vi trộm tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Thương khai nhận lợi dụng tiệm tạp hóa có một người dân cùng xóm không có người trông coi.
Thương đã đột nhập vào trộm một sợi dây chuyền 4 chỉ vàng 24K trị giá gần 22 triệu đồng.
Trộm được tài sản, Thương đem bán lấy tiền trả nợ, sau đó thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Được biết Thương đã từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vào chiều tối qua, một vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi nhiều mét vuông nhà kho chứa mắm cá linh.
Ở tổ 9 ấp Khánh Hòa, xã biên giới Khánh An, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa phát ra từ khu vực chứa củi trong nhà kho rồi lan ra rất nhanh.
Nhận tin báo, công an huyện An Phú và đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Cùng nhiều phương tiện chữa cháy có mặt tại hiện trường cùng người dân tham gia dập lửa.
Do trong kho chứa nhiều vật liệu dễ cháy cùng với thời tiết hanh khô nên ngọn lửa bùng phát rất nhanh.
Khoảng 30 phút đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Hậu quả vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi nhiều mét vuông nhà kho chứa mắm của gia đình ông Nguyễn Văn Sang.
Sinh năm 1966. Thiệt hại tài sản cũng như nguyên nhân vụ cháy đang được thống kê và điều tra.
Cù Lao Tân Lộc nằm trên sông Hậu thuộc quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Cách cầu Vàm Cống khoảng 3 km về phía hạ lưu.
Cù lao có diện tích hơn 3.300 với dân số khoảng 30.000 người.
Từ lâu, nơi đây đã nổi tiếng với các sản phẩm nông nghiệp như cá tra hay mận An Phước.
Tuy nhiên, những năm gần đây.
Nơi đây liên tục bị xói lở với diện tích đất bị mất mỗi năm hơn cả hecta.
Cù Lao Tân Lộc hiện có 3 điểm sạt lở nghiêm trọng với tổng chiều dài 6,23 km.
Trong đó nghiêm trọng nhất là điểm sạt lở tại đầu Cù Lao.
Thuộc khu vực Long Châu, phường Tân Lộc với chiều dài 4 km.
Làm sạt lở hoàn toàn hơn 6 hectare đất của 18 hộ dân.
Sống bằng nghề nuôi cá, trồng cây ăn trái và nhiều nhà cửa khác.
Hiện nay tình trạng sạt lở vẫn còn diễn ra với mức độ lớn sâu vào đất liền khoảng 7 mét mỗi năm.
Có ba nguyên nhân dẫn đến tình trạng này, đó là các chi đáy sông bị mất cân bằng.
Dòng chảy thay đổi và các hoạt động khai thác của con người.
Qua kiểm tra thực tế tình hình sạt lở, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ yêu cầu.
Chi cục Thủy lợi thành phố phối hợp cùng với quận Thốt Nốt, Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam.
Khảo sát đưa ra giải pháp trình Ủy ban nhân dân thành phố xem xét phê duyệt.
Thành phố sẽ tranh thủ nguồn kinh phí hỗ trợ của các bộ ngành ở trung ương.
Để thực hiện công trình chống sạt lở cho Cù Lao Tân Lộc.
Trước tình hình dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh và cả nước có những diễn biến phức tạp.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm khuyến cáo người dân đeo khẩu trang.
Để ngăn việc lây lan virus từ những người mắc Covid-19 sang người khác.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 8.
Đã có 148 người từ các vùng dịch Covid-19 đến tp hcm khai báo y tế.
Trong đó 123 người đã chuyển cách ly tập.
Trung, 25 người thực hiện cách ly tại nhà, đồng thời tăng cường hoạt động giám sát covid mười chín.
Tại cộng đồng, các cơ sở khám chữa bệnh, thực hiện cách ly người tiếp xúc ca bệnh.
Người nhập cảnh theo quy định.
Giám sát người đã thực hiện cách ly ở các tỉnh thành khác về cư trú tại tp hcm.
Hiện thành phố có 1.345 người đang được cách ly tại các điểm cách ly tập trung.
Và 884 người đang được cách ly tại nhà nơi cư trú.
Riêng với người từ thành phố Đà Nẵng về thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 28 tháng 7.
Đến nay đã có hơn 54 người khai báo y tế.
Chưa phát hiện trường hợp nhiễm mới.
Thưa quý vị, Kiên Giang là địa phương có nhiều xã đảo nhất khu vực Tây Nam Bộ.
Để phát triển kinh tế biển, đảm bảo an ninh quốc phòng.
Chính phủ đã xây dựng nhiều đường dây kéo điện ra đảo.
Hiệu quả đã được chứng minh khi đời sống người dân ngày càng được nâng cao.
Tuy nhiên, việc đảm bảo an toàn cho những công trình này đang là một vấn đề cần được quan tâm.
Khi mới đây đã có một trụ điện trên biển bị đâm ngã.
đêm mười năm tháng sáu
Một phương tiện đã va chạm vào trụ điện số 25 trên tuyến đường dây 22 kV vượt biển.
Ra đảo Hòn Tre, khiến trụ này bị hư hại nặng.
Sự cố đã khiến 1.000 hộ dân trên đảo mất điện nhiều giờ liền.
Nhanh nhất là 42 ngày trụ điện thay thế mới thi công xong.
Nếu trời mưa bão, thời gian khắc phục phải mất 2 tháng.
Để đảm bảo cấp điện cho đảo liên tục đó, cho nên là phải là làm một cột cột mới.
Rồi mình chuyển dây từ cái này qua.
Cột mới rồi mới thu hồi cái cột Hỷ Nữ này.
Còn nếu như mình sử dụng lại cái vị trí này thì mình phải cắt điện.
Kéo dài thời gian ngưng cắt cho đã cấp đến.
Hiện có 5 đường dây kéo điện vượt biển ở tỉnh Kiên Giang.
Đó là đường dây Hòn Đất Hòn Tre, đường dây Xẻo Nhàu Hòn Sơn, đường dây Hòn Nghệ.
Đường dây kéo điện ra Sơn Hải và đường dây nối đèn Hòn Đốc Hòn Ngang.
Đa phần người dân đều có ý thức bảo vệ đường dây các trụ điện.
Tuy nhiên vẫn có một số ít phương tiện đánh bắt tôm cá quanh các trụ gây mất an toàn.
Nguy hiểm lắm.
Ai cũng muốn ra.
Nói chung là cái cuộc sống của người ta rồi ra ngoài đó.
Cái người ta lên mấy cái bệ đó.
Mấy người ta đi câu thường thường đi câu.
Thì nó bỏ neo cũng gần gần đó thôi.
Điện lực Kiên Giang cho biết thời gian qua đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ như hàng hải, biên phòng.
Gắn đèn tín hiệu cảnh báo đảm bảo luồng tuyến.
Dù vậy, những sự cố va chạm hoàn toàn có thể xảy ra, nhất là lúc ban đêm.
Chỉ cần tài công lơ là hoặc ngủ quên, phương tiện có thể đâm vào trụ điện gây hư hại.
Thứ nhất là làm cái hệ thống chống va đập trên các cái trụ mà vượt biển.
Tăng cường gắn các đèn cảnh báo để cho người dân và các phương tiện để nhìn thấy rõ hơn.
Trạm biên phòng rồi cũng như các xã.
Là phối hợp tuyên truyền người dân làm sao mà khi đánh bắt hải sản là không nên đến gần các trụ điện mà đã cái trụ điện mà vượt biển, các trụ điện vượt biển từ Hòn Đất ra Hòn Tre.
Để đảm bảo an toàn tính mạng người tài sản người dân cũng như là cái an toàn cho cái trụ điện, hệ thống lưới điện.
Để đưa điện ra các đảo ở Kiên Giang là một quá trình lâu dài, tốn nhiều công sức và tiền bạc.
Vì vậy các phương tiện lưu thông trên biển cần thận trọng, chấp hành nghiêm các quy định giao thông.
Vừa giúp đảm bảo an toàn tính mạng tài sản của bản thân.
Vừa tránh gây hư hại đường dây điện ảnh hưởng đến đời sống của hàng ngàn hộ dân khác.
Hiến máu tình nguyện là một trong những hoạt động an sinh xã hội.
Chung sức vì cộng đồng nổi bật nhất của tuổi trẻ công an tỉnh Hậu Giang thời gian qua.
Tính riêng trong năm 2019 và những tháng đầu năm 2020, cán bộ đoàn viên thanh niên đã hiến gần 1.200 đơn vị máu.
Trong đó có những chiến sĩ đã phát huy tốt sức trẻ của mình, nhiệt tình với công việc đầy tính nhân văn này.
Đại úy Nguyễn Văn Phương, Bí thư Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Công an tỉnh Hậu Giang.
Với thành tích 17 lần hiến máu và vận động hơn 200 người cùng hiến.
Đồng chí đã xuất sắc được công nhận là một trong 100 tấm gương được tôn vinh.
Tại lễ tôn vinh người hiến máu tiêu biểu toàn quốc.
Do Ban chỉ đạo quốc gia vận động hiến máu tình nguyện tổ chức tại Hà Nội vào năm 2000.
Trong cuộc sống hôm nay vẫn có nhiều người cần đến những nguồn máu an toàn như những vùng sâu vùng xa.
Trong thời gian tới thì bản thân cố gắng hiến nhiều hơn nữa để vận động.
bản thân cố gắng hiến nhiều hơn nữa dặn động gia đình người thân bạn bè tham gia hiến nhiều hơn nữa
Đó là hoạt động.
Nghĩa trong cuộc sống cộng đồng. Bản thân tôi, đối với bản thân tôi thì đó là một niềm vinh dự tôn vinh xứng đáng nhất. Từ năm 2009.
Công an tỉnh Hậu Giang đã thành lập mô hình ngân hàng máu sống đầu tiên của mình.
Với 97 thành viên là cán bộ chiến sĩ trong lực lượng.
Đến nay đã có 120 thành viên sẵn sàng hiến máu.
trong những trường hợp của bản thân
Cấp, cấp cứu do tai nạn giao thông.
Những giọt máu từ mô hình này như một sợi dây kết nối giữa người với người.
Giữa yêu thương với yêu thương, giữa tinh thần trường nghĩa với cảnh đời nguy khốn.
Cách đây vài năm, trong lúc mổ bệnh tim.
Thì bà Đinh Thị Tuyết Dân, ngụ xã Xà Phiên, huyện Long Mỹ bị thiếu máu.
Rất may người hiến máu giúp bà Dân vượt qua ca mổ thành công.
Hiến máu tình nguyện gặp nhiều khó khăn, nguồn máu dự trữ thiếu hụt nghiêm trọng.
Công an tỉnh Hậu Giang đã tổ chức lễ phát động phong trào hiến máu tình nguyện trong toàn lực lượng.
Với chủ đề Hành trình giọt máu nghĩa tình.
Bên cạnh công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội thì hiến máu tình nguyện.
Thì mình muốn góp một phần công sức nhỏ của mình để hiến máu.
Mong rằng cái công sức nhỏ của mình, những giọt máu của nhỏ của mình.
Để cứu giúp những người có hoàn cảnh khó khăn, đặc biệt là trong cái mùa dịch bệnh.
Hiến máu tình nguyện, việc làm ý nghĩa đã thể hiện tính nhân văn sâu sắc.
Nâng cao nhận thức của đoàn viên thanh niên về việc hiến máu cứu người.
Qua đó tiếp tục kế thừa phát huy tốt phong trào công an nhân dân học tập.
Thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, vì nước quên thân.